Tiếp tục phiên tòa đánh bạc nghìn tỷ qua mạng liên quan đến hai cựu tướng công an Phan Văn Vĩnh và Nguyễn Thanh Hóa.
Hôm nay, hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo nhóm hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo bị cáo Vũ Văn Dũng, sinh năm 1989 ở xã Bình Dương, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh, là đại lý cấp 1.
Khai nhận tham gia đường dây đánh bạc này vì biết có thế lực rất mạnh chống lưng nên thoải mái chơi không lo sợ gì.
Quá trình làm đại lý cấp 1, Dũng đã phát triển được hơn 1.000 đại lý cấp 2 và sử dụng 32 tài khoản ngân hàng để giao dịch.
Đến khi bị bắt, trong tài khoản của Dũng có hơn 15 tỷ đồng.
Ngoài ra, hội đồng xét xử cũng xét hỏi nhiều bị cáo khác trong nhóm hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đều khai nhận việc tổ chức đánh bạc qua mạng đều giao dịch với nhau qua hệ thống Facebook và chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Việc các đối tượng tham gia đánh bạc trên mạng bằng hình thức tài xỉu thông qua tài khoản cá nhân được đăng ký trên game.
Trong số các bị cáo bị xét hỏi về hành vi đánh bạc, có bị cáo là sinh viên, công nhân tham gia đánh bạc và thua từ 200 đến 400 triệu đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, từ tháng 4 năm 2015 đến tháng 8 năm 2017.
Hệ thống đánh bạc Rigvip và Tipclub có gần 43 triệu tài khoản người chơi.
Cơ quan chức năng xác định có hơn 9.850 tỷ đồng được nạp vào hệ thống game đánh bạc này.